Kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhanh được phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày trên kênh ANTV. Thưa quý vị, thông tin mới nhất về vụ án giết người tại công ty cổ phần viễn thông FPT chi nhánh Bình Dương.
Có địa chỉ tại phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một. Vào ngày hôm nay 11 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đã bắt được đối tượng gây ra vụ án giết người này.
Đó là Đỗ Long sinh năm 1995, quê ở tỉnh Gia Lai.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Đông, không phải là Đỗ Long như thông tin ban đầu, sinh năm 1997, quê tỉnh Đồng Tháp.
Theo điều tra ban đầu, nghi can Đỗ Long và anh Đông cùng là bảo vệ tại công ty cổ phần FPT chi nhánh Bình Dương.
Trong thời gian làm việc tại đây, giữa hai người đã nhiều lần phát sinh mâu thuẫn.
Vào tối 9 tháng 3, hai người tiếp tục mâu thuẫn. Lúc này Long đã dùng dao đâm anh Đông hàng chục nhát.
Khiến nạn nhân chết tại chỗ và Long bỏ trốn về Gia Lai.
Đến 22 giờ tối qua 10 tháng 3, đối tượng Long đã đến công an xã La Lê, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai để đầu thú.
Hiện công an tỉnh Bình Dương đang di lý đối tượng Long về Bình Dương để tiếp tục điều tra làm rõ.
Chỉ vì thấy chủ nhà trọ bị bạn nhậu hành hung, Nguyễn Đức Thành, 46 tuổi, quê tỉnh Nghệ An.
Đã túm cổ người này, đẩy mạnh làm ngã xuống nền nhà bất tỉnh và tử vong sau đó.
Với hành vi này, Thành đã bị công an huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đề nghị truy tố về hành vi cố ý gây thương tích sau gần 4 tháng tạm giam.
Cụ thể vào đêm 7 tháng 12 năm 2017, Thành có ngồi nhậu với bạn bè, trong đó có Nguyễn Minh Văn, 42 tuổi.
Tại nhà trọ của ông Võ Đình Trọng ở khu phố 2 thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc.
Sau khi nhậu, do Văn mở cửa gây ra tiếng ồn ào nên bị ông Trọng ra nhắc nhở dẫn đến cự cãi ẩu đả.
Thấy chủ nhà trọ bị Văn đánh, Thành xông ra bênh vực ông Trọng và đẩy Văn ngã xuống nền nhà bất tỉnh.
Đến sáng hôm sau, nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An vừa giải cứu thành công một nạn nhân của một vụ mua bán người sang Trung Quốc.
Nạn nhân là Lương Thị Hiền, sinh năm 1995, trú tại huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng tháng 10 năm 2016, Hiền đã nghe theo lời dụ dỗ của người phụ nữ tên là Duyệt.
Là chị dâu của mẹ chồng Hiền sang Trung Quốc để làm việc.
Tuy nhiên, sau khi được con trai của bà Duyệt là Vi Văn Trường đưa sang Trung Quốc, nạn nhân đã bị Trường và em gái là Vi Thị Sáu.
Bán cho một người đàn ông Trung Quốc làm vợ với giá là 9,5 vạn nhân dân tệ.
Đến ngày 4 tháng 2 năm 2018, Hiền được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An phối hợp công an thành phố Móng Cái, Quảng Ninh.
Tổ chức Trẻ Em Rồng Xanh, Công an huyện Quỳ Hợp giải cứu và đưa về Việt Nam an toàn.
Hiện công an tỉnh Nghệ An đang tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng liên quan trong vụ án.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa triệt xóa một điểm đánh bạc dưới hình thức chơi bài tứ sắc ăn thua bằng tiền.
Tại nhà số 458 quốc lộ 1A, khóm 5 phường 2, thành phố Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng bắt quả tang 11 đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức chơi bài tứ sắc ăn thua bằng tiền.
Đồng thời tạm giữ 16 bộ bài tứ sắc và trên 40 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Vâng, và liên quan đến vụ du khách bị hành hung ngất xỉu tại chợ đêm Đà Lạt.
Tỉnh Lâm Đồng vào tối 6 tháng 3 vừa qua, Công an phường 1 thành phố Đà Lạt đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Lò Thiều Mai Trang, 29 tuổi, là nhân viên quán cơm Bích Thủy về hành vi xâm phạm sức khỏe người khác.
Với mức phạt là 2.500.000 đồng.
Ngoài việc xử phạt nhân viên Lò Thiểu Mai Trang, cơ quan chức năng cũng tạm đình chỉ kinh doanh đối với quán cơm Bích Thủy.
Với thời gian là 7 ngày.
Vào lúc 19 h ngày 6 tháng 3, chị Nguyễn Thị Cẩm Vân, trú tại tỉnh Đồng Nai, cùng chị họ có quốc tịch Mỹ và 4 người trong gia đình.
Đến quán cơm Bích Thủy nằm trong khu chợ đêm Đà Lạt để ăn tối.
Tại đây giữa chị Vân và gia đình đã xảy ra mâu thuẫn với nhà hàng do chê thức ăn dở.
Khi chị Vân dùng điện thoại chụp ảnh quán cơm, giữa hai bên đã xảy ra xô xát.
Hậu quả là chị họ của Vân bị Trang lao đến đấm đá, dẫn đến ngất xỉu, phải đưa đi cấp cứu. Vâng, và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh vào lúc 15 giờ chiều nay, Chủ nhật ngày 11.
Tháng 3. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị trong bản tin nhanh vào lúc 19h50 tối nay.